Trong những ngày cuối của năm 2018, chúng tôi đã có dịp ghé thăm chàng cầu thủ điển trai Nguyễn Phong Hồng Duy.
Và gia đình anh ở thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Được về nhà ăn Tết cùng với gia đình thay vì đi chơi hay tụ tập cùng với bạn bè.
Nguyễn Phong Hồng Duy lại dành thời gian để giúp bố mẹ sửa sang lại ngôi nhà kịp đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Được về nhà ăn Tết cùng gia đình thay vì đi chơi hay tụ tập cùng bạn bè.
Nguyễn Phong Hồng Duy lại dành thời gian để giúp bố mẹ sửa sang lại ngôi nhà để kịp đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.